Thí sinh Nông Thị Thiêng, số báo danh 019, đến từ huyện Trùng Khánh đã vượt qua 25 thí sinh trong đêm chung kết cuộc thi.
Người đẹp du lịch non nước Cao Bằng, trở thành người đẹp nhất và đại sứ du lịch non nước Cao Bằng.
Kèm theo các danh hiệu, thí sinh Nông Thị Thiêng nhận phần thưởng 100 triệu đồng từ ban tổ chức.
Danh hiệu người đẹp thứ hai và thứ ba trong cuộc thi lần lượt thuộc về hai thí sinh Trần Ngọc Anh và Lê Thùy Dương.
Cuộc thi Người đẹp du lịch non nước Cao Bằng lần thứ nhất có 86 thí sinh đến từ ba tỉnh Cao Bằng, Lạng Sơn, Hà Giang tham gia.